Tại tỉnh Vĩnh Long, cơn mưa vào chiều ngày 4 tháng 9 đã làm cho hàng chục căn nhà của người dân.
Và vườn cây ăn trái trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại nặng nề.
Cơn mưa kèm theo rông lốc đã làm một người bị thương, sập một căn nhà, tốc mái 19 căn nhà.
Trên địa bàn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện chính quyền địa phương đang triển khai nơi ở tạm cho người dân bị ảnh hưởng.
Từ đầu năm đến nay, thiên tai đã khiến tỉnh Vĩnh Long thiệt hại về nông nghiệp hơn 60 ha.
Hư hỏng trên 130 căn nhà, 130 điểm sạt lở, ảnh hưởng tới trên 290 hộ dân.
Tổng thiệt hại gần 10 tỷ đồng.